Sau một ngày xét xử, chiều 30 tháng 7, Hội đồng xét xử Tòa án Nhân dân thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Đã tuyên phạt Trần Nguyễn Duy Quang, sinh năm 1983, 18 tháng tù về tội gây rối trật tự công cộng.
Bốn bị cáo khác cũng bị tuyên phạt từ 8 tháng đến 16 tháng tù giam.
Người còn lại bị phạt 12 tháng đến 14 tháng cải tạo không giam giữ cùng về tội gây rối trật tự công cộng.
Tại phiên tòa, các bị cáo thành khẩn khai báo và thừa nhận hành vi của mình là sai trái, vi phạm pháp luật.
Trong đó nhiều bị cáo cho rằng do nhận thức pháp luật kém, không biết như vậy là phạm tội.
Nên đã nghe theo kẻ xấu kích động tham gia, ảnh hưởng đến trật tự nơi công cộng.
Hội đồng xét xử nhận định vụ việc gây nguy hiểm cho xã hội, ảnh hưởng nghiêm trọng đến trật tự xã hội.
Tuy nhiên, do các bị cáo hầu hết đều phạm tội lần đầu, có nhân thân tốt, một số bị cáo dưới 18 tuổi nên tuyên mức án trên.
Trước đó vào ngày 10 tháng 6, tại các tuyến đường quốc lộ 1A, Phạm Văn Thuận, Dương Tử Giang thuộc địa phận thành phố Biên Hòa.
Mươi đối tượng đã có hành vi hò hét, kích động đám đông tham gia phản đối chính sách của nhà nước trái pháp luật.
Gây ách tắc giao thông, ảnh hưởng sâu đến an ninh, an toàn xã hội và trật tự công cộng tại địa phương.